Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, trong 24 giờ tới, thời tiết tại Bắc Bộ vẫn chưa có nhiều thay đổi.
Trời nhiều mây về đêm và sáng cùng với hiện tượng sương mù rải rác.
Nhiệt độ thấp nhất vào lúc này trong khoảng là 19 hai mươi hai độ.
Sang trưa chiều mai thì trời hửng nắng gián đoạn, nhiệt độ sẽ tăng lên mức là 28 đến 31 độ.
Sau đó từ đêm mai ngày 14 thì khả năng sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to do chịu ảnh hưởng của hội tụ gió ở tầng khí quyển trên cao.
Dự báo mưa sẽ còn kéo dài đến ngày 16.
Người dân tại đây cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm trong cơn rông.
Lui xuống khu vực Trung Bộ, thời tiết tại các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Vẫn không có quá nhiều thay đổi.
Mưa xuất hiện rải rác, tuy nhiên lượng mưa không quá lớn.
Tập trung vào lúc chiều tối, đêm và sáng.
Còn trưa chiều thì giảm mưa, nắng gián đoạn.
Nhiệt độ tăng dần từ Bắc vào Nam và chủ yếu ở ngưỡng là 27 đến 31 độ.
Thời tiết mát mẻ duy trì tại đây.
Các tỉnh vùng cao Tây Nguyên và Nam Bộ.
Mưa có xu hướng giảm nhanh trong 24 giờ tới.
Chỉ còn giải rác vào lúc chiều tối.
Còn trưa chiều thì có nắng với nhiệt độ tăng lên mức là 28 ba mươi một độ tại Tây Nguyên.
Còn Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ.
Một lưu ý với người dân vùng cao là về đêm và sáng trời lạnh.
Do kết hợp với yếu tố địa hình.
Khi nhiệt độ thấp nhất chỉ ở mức là dưới 20 độ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Phổ biến gió đông bắc cấp 4, cấp 5 và không mưa.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả khu vực quần đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Mưa xảy ra ở diện giải rác.
Làm tầm nhìn xa giảm xuống ở mức là 4 đến 10 km trong mưa.
Tàu thuyền cần chú ý khi lưu thông.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều ở dưới mức là 30 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Mây thay đổi, đêm không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ.
Ngày nắng gián đoạn, gió nhẹ, đêm và sáng trời lạnh.
Nhiệt độ từ 22 đến 30 độ.